Trước tình hình xuất hiện ổ cúm gia cầm với 200 con tại thôn Nại Hiệp, xã Triệu Ái, huyện Triệu Phong.
Tri cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Quảng Trị đã tập trung triển khai các biện pháp tiêu hủy.
Chủ động phòng chống dịch bệnh như phun hóa chất tiêu độc khử trùng, tiêm phòng.
Nhằm ngăn chặn sự lây lan và bùng phát của dịch bệnh, Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Quảng Trị.
Đã cấp 10 tấn hóa chất về các địa phương để tiêu diệt và ngăn mầm bệnh lây lan.
Hiện nay trạm thú y các địa phương đang tích cực triển khai các hoạt động phòng chống dịch cúm gia cầm.
Tuy vậy, công tác phòng chống dịch cúm gia cầm vẫn còn rất nhiều khó khăn và hạn chế, đặc biệt là thiếu vaccine.
Theo Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Quảng Trị, hiện dịch bệnh trên địa bàn đang có dấu hiệu diễn biến phức tạp.
Giá gia cầm lại giảm sâu khiến người chăn nuôi không mặn mà trong việc chăm sóc, bảo vệ đàn.
Bên cạnh đó, khó khăn lớn nhất hiện nay là thiếu hụt vaccine.
Tỉnh Quảng Trị đang tập trung để tiêm phòng cho những vùng có nguy cơ cao, đặc biệt là huyện Triệu Phong.
Bên cạnh việc cấp phát thuốc khử trùng khẩn cấp, ngành chức năng của Quảng Trị cũng đã tổ chức phun xử lý toàn bộ khu vực chăn nuôi có virus cúm gia cầm.
Và mở rộng ra nhiều khu dân cư lân cận, qua đó khoanh vùng ngăn chặn dịch bệnh lây lan và lây sang người.
Ngành y tế tỉnh Quảng Trị tăng cường tuyên truyền thông qua các phương tiện thông tin đại chúng.
Để người dân chủ động các biện pháp phòng tránh lây lan dịch cúm gia cầm.